Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu là những tin tức về áp thấp nhiệt đới.
Đã mạnh lên thành cơn bão số 2 năm 2021.
Có tên quốc tế là Koguma.
Hồi 13 giờ chiều nay ngày 12 tháng 6.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc.

Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 12 giờ tới.
Bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đi vào vịnh Bắc Bộ.
Đến 1 giờ ngày 13 tháng 6.
Vị trí tâm bão sẽ ở trên khu vực vùng biển.
Từ Hải Phòng đến Nghệ An.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 12 đến 24 giờ tới.
Bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ cũng đi được 15 đến 20 km.
Đi vào đất liền.
và ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh thành phố.
Thuộc khu vực Đông Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 13 h ngày 13 tháng 6.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở trên khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới.
Mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển.
Theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 15 km.
Đi sâu vào đất liền.
Sau đó suy yếu thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của bão.
Ở vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 m.
Biển động rất mạnh.
Quay trở lại với thời tiết.
Trên đất liền.
Cơn bão số 2 đang di chuyển hướng về phía đất liền của nước ta.
Ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh Bắc Bộ.
Gây mưa rào và rông trên diện rộng.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa phổ biến là.
Từ 80 đến 150 mm cả đợt.
Do mưa lớn rồn rập.
Nên người dân cần hết sức cảnh giác.
Với các hiện tượng cực đoan như tố lốc.
Và gió giật mạnh cũng như lũ quét.
Và sạt lở đất rất nguy hiểm.
Nền nhiệt trên khu vực vẫn ở ngưỡng mát mẻ.
Khi trưa chiều sẽ giao động từ 29 đến 32 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa.
Trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Cũng chịu ảnh hưởng của bão.
Nên sẽ có mưa rào và rông trên diện rộng.
Với lượng mưa phổ biến.
Riêng khu vực Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Tổng lượng mưa có thể lên.
Tới 150 đến 250 mm cả đợt.
Có nơi trên 350 mm cả đợt.
Trong mưa rông có khả năng.
Xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Cùng với mưa lớn.
Thì nguy cơ xảy ra tình trạng lũ quét.
Và sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Nhiệt độ tại đây không quá cao.
Phổ biến là từ 24 đến 31 độ.
Có nơi cao hơn.
Với khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng.
Trở vào đến Bình Thuận.
Nằm ngoài vùng tác động của hoàn lưu bão.
Nên chỉ có mưa rào và rông vài nơi.
Trong cơn dông có thể tiềm mẩn hiện tượng.
Thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây vẫn cao.
Khi trưa chiều giao động từ 31 đến 34 độ.
Với các tỉnh Nam Bộ.
Và khu vực Tây Nguyên.
Ban ngày vẫn chủ đạo.
Là nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt trưa chiều tại Tây Nguyên.
giao động từ 27 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ từ 30 đến 33 độ.
Về chiều tối.
Tại cả hai khu vực có mưa rào và rông.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to và rông mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Từ gần sáng ngày mai mạnh dần lên cấp 3, cấp 4.
Trong mưa rông có khả năng.
Xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 24.
Đến 32 độ.